Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị phản biện xã hội về dự thảo đề án tăng cường vận tải hành khách công cộng.
Kết hợp kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân tham gia giao thông trên địa bàn tp Hcm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đề án do Sở Giao thông Vận tải thành phố phối hợp Viện Chiến lược và Phát triển Giao thông Vận tải tiến hành xây dựng.
Nhằm giải quyết bài toán khó khăn giao thông đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là phương tiện cơ giới cá nhân tăng mạnh.
Trong khi vận tải công cộng hiện nay chỉ mới đáp ứng khoảng 8% so với nhu cầu đi lại của người dân.

đề án do sở giao thông vận tải tp hcm phối hợp viện chiến lược và phát triển giao thông vận tải tiến hành so với nhu cầu đi lại của người dân